Tại thành phố Vĩnh Yên, Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương phối hợp với Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Đã tổ chức hội thảo khoa học toàn quốc với chủ đề.
Vai trò định hướng của phê bình trong hoạt động thực tiễn và sáng tạo văn học nghệ thuật hiện nay.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng đã tham dự hội thảo.
Hội thảo có sự tham gia của đại diện một số bộ ban ngành trung ương.
Và hơn 100 nhà khoa học, nhà nghiên cứu, văn nghệ sĩ trong cả nước.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá.
Phê bình văn học nghệ thuật đã cơ bản khắc phục được lối phê bình xã hội học dung tục võ đoán quy chụp.
Đồng chí nhấn mạnh, để nâng cao chất lượng phê bình văn học nghệ thuật.
Phải bắt đầu từ việc xây dựng đội ngũ các nhà phê bình chuyên nghiệp.
Đồng chí Võ Văn Thưởng lưu ý một số nhiệm vụ cần đặc biệt quan tâm.
Là sớm hoàn thành việc xây dựng hệ thống lý luận văn nghệ Việt Nam hiện đại khoa học.
Đủ sức để giải đáp những vấn đề đặt ra trong thực tiễn.
Đồng chí mong rằng các nhà phê bình văn học nghệ thuật tiếp tục nuôi dưỡng.
Và truyền ngọn lửa đam mê sáng tạo, phát huy trách nhiệm xã hội và trách nhiệm công dân.
Để nâng cao chất lượng phê bình văn học nghệ thuật.